Tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra vòng chung kết trao giải và gặp gỡ nhà đầu tư cuộc thi khởi nghiệp đồng bằng sông Cửu Long năm 2000.
Vượt qua 12 dự án khởi nghiệp thuyết trình tại buổi chung kết, dự án xây dựng mô hình kinh doanh cây dược liệu hiệu quả tại An Giang đã giành giải nhì, cũng là giải cao nhất của cuộc thi năm nay.
Với giải nhì, dự án xây dựng mô hình kinh doanh cây dược liệu hiệu quả tại An Giang với sản phẩm là trà được chế biến từ cây xạ đen của thí sinh Quách Yến Phượng.
Nhận được phần thưởng trị giá 25 triệu đồng, gồm 15 triệu đồng tiền mặt và một khóa đào tạo trị giá 10 triệu đồng.
Ban tổ chức cũng trao giải ba cùng hai giải khuyến khích và giải dự án được yêu thích nhất do khách mời bình chọn tại buổi chung kết.
Đơn vị tổ chức cuộc thi khởi nghiệp đồng bằng sông Cửu Long năm 2019 nhận được 313 hồ sơ của hơn 900 thí sinh từ các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long tham dự.